Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình trên kênh Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Nga Vũ rất vui được đồng hành cùng quý vị trong chương trình ngày hôm nay.
Vừa rồi là nội dung chính sẽ có trong chương trình, còn ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Mở đầu bản tin là tin tức liên quan đến yêu cầu của Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh.
về việc khẩn trương khôi phục các chuyến bay thương mại quốc tế.
Văn phòng Chính phủ truyền đạt chỉ đạo nêu trên của Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh.
Trong bối cảnh có phản ánh.
Từ nay đến thời điểm thí điểm mở cửa đường bay quốc tế còn một tuần.
Nhưng chưa có đủ hướng dẫn của các bộ.
Năm đơn vị được giao thực hiện nhiệm vụ gồm có Bộ Công an, Bộ Giao thông Vận tải.
Bộ Y tế, Bộ Ngoại giao và Bộ Thông tin và Truyền thông.
Ngày 10 tháng 12, Chính phủ đã đồng ý kế hoạch khôi phục các chuyến bay quốc tế.
Thường lệ chở khách với địa bàn có hệ số an toàn cao.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 năm 2021.
Trước mắt, Việt Nam sẽ khôi phục đường bay đến Bắc Kinh, Quảng Châu, Tokyo, Seoul.
Đài Bắc, Đài Loan, Trung Quốc, Bangkok, Singapore, Vientiane, Phnom Penh, San Francisco, Los Angeles.
Bộ Y tế được giao khẩn trương ban hành hướng dẫn với người nhập cảnh.
Trên các chuyến bay thương mại quốc tế thường lệ.
Lấy ý kiến rộng rãi các chuyên gia, doanh nghiệp và người dân.
Bộ Ngoại giao tiếp tục chủ trì phối hợp với Bộ Y tế.
Đàm phán sớm thống nhất với các nước vùng lãnh thổ về công nhận lẫn nhau.
Hộ chiếu vaccine, ưu tiên các địa bàn thực hiện trong giai đoạn thí điểm.
Đến ngày 8 tháng 12, Việt Nam đang tạm công nhận mẫu giấy chứng nhận tiêm chủng.
Của 78 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Nhật, Mỹ, Anh, Australia và Belarus đã công nhận hộ chiếu vaccine của Việt Nam.
Các bộ Y tế, Công an, Thông tin và Truyền thông thống nhất ngay và công bố.
Một phần mềm khai báo y tế áp dụng chung đối với đi lại bằng đường hàng không.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo, hướng dẫn các doanh nghiệp hàng không tổ chức thực hiện.
Khôi phục các chuyến bay quốc tế thường lệ theo kế hoạch đã được phê duyệt.
Kịp thời tổng kết đánh giá và kiến nghị điều chỉnh phù hợp với tình hình thực tế.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, người nhập cảnh Việt Nam phải có kết quả xét nghiệm.
Pcr âm tính trong 72 giờ, trừ trẻ em dưới 2 tuổi, khai báo y tế.
Cài đặt ứng dụng bc covid để theo dõi sức khỏe.
Người nhập cảnh đã tiêm đủ liều vaccine hoặc f khỏi bệnh.
Sẽ tự theo dõi sức khỏe 3 ngày tại nơi lưu trú.
Xét nghiệm PCR vào ngày thứ ba, nếu kết quả âm tính thì tự theo dõi sức khỏe đến hết ngày 14.
Người nhập cảnh chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine được cách ly tại nơi lưu trú 7 ngày.
Xét nghiệm PCR hai lần vào ngày thứ ba và ngày thứ bảy.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 với các biến thể mới.
Chúng ta không được phép chủ quan để tránh những kịch bản xấu có thể xảy ra.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước và quốc tế.
sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Hy vọng quý vị đón xem. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.